Thưa quý vị, hôm nay ngày 10 tháng 5 tại Indonesia, Hội nghị cấp cao ASEAN lần thứ 42 khai mạc.
Với sự góp mặt của lãnh đạo các nước ASEAN và khoảng hơn 500 đại biểu.
Thủ tướng Phạm Minh Chính dẫn đầu đoàn đại biểu Việt Nam tham dự các hoạt động trong khuôn khổ hội nghị.
Hội nghị cấp cao ASEAN lần thứ 42 diễn ra trong 2 ngày.
Với chương trình nghị sự tập trung vào tiến trình xây dựng cộng đồng ASEAN.
Trong đó bao gồm định hướng tầm nhìn cộng đồng ASEAN sau năm 2025.
Nâng cao khả năng ứng phó và thích ứng linh hoạt của ASEAN.
Trao đổi về quan hệ đối ngoại của ASEAN cũng như các vấn đề quốc tế và khu vực cùng quan tâm.
Cũng trong khuôn khổ hội nghị lần này, lộ trình Đông Timor trở thành thành viên của ASEAN.
Dự kiến sẽ được các nhà lãnh đạo xem xét thông qua.
Chuyển sang một thông tin cập nhật khác.
Thổ Nhĩ Kỳ và Iran ngày 9 tháng 5 đã lên án hành động gây hấn của Israel vào dải Gaza.
Khiến 13 người Palestine thiệt mạng, bao gồm cả phụ nữ và trẻ em.
Đồng thời cho rằng hành động tấn công của Israel là sự từ chối tuân thủ các nghị quyết hợp pháp quốc tế.
Và đang dẫn đến bạo lực bất ổn trong khu vực.
Trong tuyên bố, Bộ Ngoại giao Syri khẳng định ủng hộ người dân Palestine và chính nghĩa của họ.
Đồng thời lên án hành động tấn công của Israel và buộc các quan chức Israel.
Phải chịu trách nhiệm về hậu quả của cuộc tấn công vào Gaza.
Cùng ngày, Bộ Ngoại giao Jordani đã lên án hành động leo thang của Israel tại dải Gaza.
Và cuộc tấn công dữ dội vào thành phố Nablus.
Jordani đề nghị cộng đồng quốc tế phải hành động ngay lập tức và hiệu quả.
Để ngăn chặn cuộc xâm lược này, bảo vệ người dân Palestine ở dải Gaza.
Bộ Ngoại giao Thổ Nhĩ Kỳ cũng lên án các cuộc tấn công của Israel.
Và cho rằng không thể chấp nhận những hành động như vậy.
Thổ Nhĩ Kỳ yêu cầu chấm dứt ngay lập tức các cuộc tấn công này trước khi chúng gây thêm thiệt hại.
Về người và dẫn đến một vòng xoáy xung đột mới trong khu vực.
Ngoài ra, Iran và Ả Rập Xê Út cũng lên án cuộc tấn công của Israel và cho rằng đây là hành động gây hấn.
Nhằm chuyển hướng dư luận khỏi các khủng hoảng nghiêm trọng ở Israel.
Trước đó cùng ngày, lực lượng vũ trang Israel đã tiến hành không kích nhằm vào nhóm Hồi giáo vũ trang.
Jihad của Palestine ở dải Gaza, khiến 13 người thiệt mạng, trong đó có cả phụ nữ và trẻ em.
Hiện lực lượng vũ trang Israel kêu gọi người dân tại các thị trấn trong phạm vi 40 km của dải Gaza.
Trú ẩn ở các hầm tránh bom cho tới ngày 11 tháng 5 để đề phòng thương vong.
Cũng trong ngày hôm qua, an ninh đã được thắt chặt trên khắp Pakistan sau khi nhiều cuộc biểu tình.
Nổ ra liên quan tới việc cựu thủ tướng Imran Khan bị bắt giữ ngay trong một phiên tòa ở.

Những người ủng hộ ông Khan đã tổ chức biểu tình tại nhiều thành phố lớn trên khắp cả nước.

Người biểu tình đã bị bắt giữ.
Tuy nhiên, nhiều cuộc biểu tình vẫn kéo dài đến tối và chưa có dấu hiệu hạ nhiệt.
Trước đó, cựu Thủ tướng Imran Khan đã bị bắt giữ khi đang hầu tòa tại thủ đô Islamabad.
Bộ Nội vụ Pakistan cho hay vụ bắt giữ do cơ quan chống tham nhũng quốc gia thực hiện.
Liên quan đến cáo buộc ông Imran Khan nhận hàng tỷ rupee từ một công ty bất động sản.
Trong vụ án quỹ ủy thác Al-Qadir do chính ông sáng lập.
Tại Mỹ, một bồi thẩm đoàn liên bang ở thành phố New York đã kết tội cựu Tổng thống Mỹ Donald Trump nói dối.
Và phải chịu trách nhiệm về hành vi lạm dụng tình dục nhà văn nữ Elizabeth Jean Carroll.
Trong phòng thay đồ của một cửa hàng thời trang trong thập niên 1900.
Ông Trump cũng bị kết tội phỉ báng khi cáo buộc bà Carroll bịa chuyện.
Và được yêu cầu phải bồi thường.
Thiệt hại cho bà 5 triệu đô la Mỹ.
Sau gần 3 tiếng đồng hồ thảo luận, bồi thẩm đoàn gồm 9 thành viên, 6 nam và 3 nữ kết luận.
Bà Carroll, 79 tuổi, không chứng minh được việc ông Trump, 76 tuổi, đã cưỡng bức mình.
Nhưng xác định cựu Tổng thống Mỹ có hành vi lạm dụng tình dục.
Ngoài ra, bồi thẩm đoàn cũng kết luận cựu Tổng thống Trump phải chịu trách nhiệm về hành vi phỉ báng.
Khi ông đăng trên mạng xã hội Truth Social do ông sáng lập rằng.
Bà Carroll là kẻ lừa đảo và vụ kiện là âm mưu bịa đặt và dối trá.
Ngay sau khi phán quyết được công bố, ông Trump đã chỉ trích mạnh mẽ quyết định này trên mạng Truth Social.
Cũng tại Mỹ, Tổng thống Mỹ Joe Biden và các nghị sĩ hàng đầu của hai đảng Dân Chủ và Cộng hòa.
Ngày 9 tháng 5 đã có cuộc thảo luận trực tiếp trong bối cảnh thế bế tắc liên quan đến việc.
Nâng giới hạn nợ trị giá 31,4 nghìn tỷ đô la Mỹ đang đe dọa đẩy nền kinh tế số 1 thế giới.
Vào tình trạng vỡ nợ chưa từng có sớm nhất sau 3 tuần tới nếu Quốc hội Mỹ không kịp thời hành động.
Nhà Trắng cho biết tham dự cuộc họp này cùng với Tổng thống Mỹ Joe Biden có 5 cố vấn cấp cao.
Gồm chánh văn phòng Nhà Trắng Jeff Zients, giám đốc ngân sách Shalanda Young và cố vấn Steve Ricchetti.
Tổng thống Biden đã từ chối bình luận với các phóng viên sau khi cả hai đảng Dân Chủ và Cộng hòa.
Tỏ ý sẽ không nhất trí nhượng bộ liên quan khả năng chính phủ Mỹ sẽ vỡ nợ sớm nhất vào ngày 1 tháng 6 tới.
Các nhà kinh tế cảnh báo tình trạng vỡ nợ kéo dài có thể đẩy kinh tế Mỹ vào tình trạng suy thoái sâu.
Với tỷ lệ thất nghiệp tăng cao, trong khi gây mất ổn định hệ thống tài chính toàn cầu vốn dựa trên trái phiếu Mỹ.
Còn tại Thổ Nhĩ Kỳ, Tổng thống Recep Tayyip Erdogan ngày 9 tháng 5 cho hay.
Nước này sẵn sàng tổ chức các cuộc đàm phán cho Sudan nếu các bên tham chiến đưa ra quyết định bắt đầu đàm phán toàn diện.
Trong một cuộc điện đàm với Chủ tịch Hội đồng Chủ quyền của Sudan, tướng Abdel Fattah al-Burhan.
Ông Erdogan đã bày tỏ lòng tiếc thương và lo ngại.
Về con số thương vong ngày càng tăng do cuộc xung đột vũ trang nổ ra từ giữa tháng 4 tại quốc gia châu Phi này.
Ông cũng đề cập đến những nỗ lực nhằm đảm bảo an toàn cho công dân Thổ Nhĩ Kỳ ở Sudan và sơ tán họ về nước.
Ngoài ra, Tổng thống Erdogan nêu rõ Ankara sẽ tiếp tục nỗ lực giữ liên lạc với Liên Hợp Quốc.
Để đảm bảo rằng các nhu cầu nhân đạo cấp bách của người dân Sudan được đáp ứng.
Trong khi đó, Phó Tổng thư ký Liên Hợp Quốc phụ trách các vấn đề nhân đạo và cứu trợ khẩn cấp Martin Griffiths.
Đã đề xuất các bên tham chiến ở Sudan ủng hộ tuyên bố về các cam kết.
Để đảm bảo hàng cứu trợ nhân đạo đến Sudan được vận chuyển an toàn.
Bên cạnh đó, ông Martin Griffiths cũng nhận định tình hình nhân đạo tại Sudan đang chạm tới điểm giới hạn.
Chương trình Lương thực Thế giới cũng vừa cảnh báo số người bị mất an ninh lương thực nghiêm trọng tại Sudan.
Sẽ tăng từ 2 đến 2,5 triệu người, nâng tổng số lên 19 triệu người trong 3 đến 6 tháng tới.
Thưa quý vị, Hạ viện Nhật Bản mới đây đã thông qua dự thảo luật nhập cư sửa đổi.
Theo đó, chính quyền Nhật Bản trao thêm quyền cho các cơ quan chức năng.
Và thay đổi các quy tắc giam giữ và trục xuất đối với người nhập cư trái phép.
Với luật mới trên, chính phủ nước này kỳ vọng sẽ tạo ra cơ sở mới thuận lợi hơn.
Trong xử lý vấn đề nhập cư vào Nhật Bản trái phép.
Theo dự thảo luật nhập cảnh mới vừa được Hạ viện Nhật Bản thông qua.
Cơ quan chức năng nước này sẽ có quyền trục xuất người nhập cư trái phép.
Nếu không chứng minh được lý do chính đáng sau 3 lần nộp đơn xin cấp quy chế tị nạn.
Các hành vi từ chối trục xuất hay chống đối trong quá trình trục xuất sẽ bị xử lý hình sự.
Bên cạnh quy định đối với các trường hợp người xin cấp quy chế tị nạn thông thường.
Dự luật vừa được thông qua đưa ra cơ chế mới.
Xem xét cấp tư cách vĩnh trú cho những người tị nạn do chiến tranh.
Hoặc theo Công ước về người tị nạn năm 1951.
Khi những người này nộp đơn đến các cơ quan chức năng Nhật Bản.
Lũ lụt đang tiếp tục tàn phá các khu vực miền núi xa xôi của tỉnh Nam Kivu, miền đông Congo.
San bằng nhà cửa.
Phá hủy mùa màng và đến nay đã khiến hơn 400 người thiệt mạng.
Trong khi đó, hơn 5.500 người vẫn đang mất tích.
Các nhân viên cứu trợ ngày hôm qua đã tìm thấy thêm nhiều thi thể trong đống bùn đất.
Bên cạnh đó, nhiều người bị thương nặng đã tử vong.
Trong bối cảnh các cơ sở y tế địa phương thiếu thuốc men và trang thiết bị.
Toàn bộ khu vực ven sông Nyamumkubi bị đất đá bao phủ.
Những người vô gia cư chen chúc trong vài tòa nhà công cộng còn nguyên vẹn với điều kiện vệ sinh kém.
Hội Chữ thập đỏ tin rằng hơn 8.000 người miền đông Congo đang cần được hỗ trợ.
Tổ chức này ngày hôm qua đã tiếp tế chăn, thức ăn và quan tài đến Nyamubuki.
Quyên góp tiền cho một phòng khám địa phương và trao khoảng 1.100 đô la Mỹ cho mỗi gia đình.
Trong số 200 gia đình bị ảnh hưởng.
Tuy nhiên, hiện các nỗ lực viện trợ vẫn đang gặp khó khăn do thiếu khả năng tiếp cận và nguồn lực.
Thưa quý vị, Afghanistan đang chịu những tổn thương nghiêm trọng về mặt xã hội và kinh tế.
Khiến cho việc học của trẻ em gặp nhiều trở ngại.
Theo một thống kê của Quỹ Nhi đồng Liên Hợp Quốc UNICEF.
Có đến một nửa số trẻ em tại quốc gia này không được đi học.
Cũng có khoảng 300.000 trẻ em khác đang được đăng ký học tiểu học.
Có nguy cơ buộc phải thôi học trước khi kết thúc bậc học.
Nhiều giáo viên gắn bó với nghề nơi đây đã nỗ lực bằng mọi cách.
Đem kiến thức truyền dạy cho học sinh với mong muốn nuôi dưỡng những điều tốt đẹp cho thế hệ tương lai.
Nhưng hành trình mang con chữ tới với các em học sinh cũng vô cùng gian nan.
Và đây là nội dung sẽ được phản ánh trong phần cuối của bản tin an ninh thế giới hôm nay.
Mỗi sáng, những giáo viên Afghanistan này lại mang theo những chiếc xăm ô tô ra bờ sông.
Đây là cách để các thầy có thể tới được ngôi trường trung học Billy.
Nằm ở tỉnh Nangarhar, miền đông đất nước. Trường ở phía bên kia con sông rộng 46 mét.
Không có cây cầu nào quanh đây, chúng tôi đều vượt sông bằng cách này.
Khi mặt nước phẳng lặng thì không có vấn đề gì, nhưng vào mùa xuân nước dâng cao lại chảy xiết.
Việc di chuyển qua sông thực sự là một thách thức và nguy hiểm luôn tiềm ẩn.
Ngôi trường mà thầy Darakhan Khaksa công tác hiện có 1.040 học sinh.
Bao gồm cả các bé gái đang.
Tiểu học. Trường được xây dựng và mở cửa đón học sinh năm 2004.
Nhưng chỉ 3 năm sau, do tác động của xung đột, các cơ sở hạ tầng bên trong đã xuống cấp.
Thậm chí đổ nát không thể sử dụng.
Hiện trường chỉ còn lại 3 phòng học và hầu hết các lớp đều được tổ chức trong các lều tạm dựng ngoài trời.
Học sinh của chúng tôi hầu hết học ngoài trời.
Khi trời mưa thì dồn hết vào ba phòng học trong nhà.
Các khối ngồi chung cả với nhau, giáo viên cũng không có phòng làm việc đâu.
Sau giờ học, chúng tôi soạn giáo án ngay ngoài này, phải cố gắng thích nghi với hoàn cảnh thôi.
Cơ sở vật chất thiếu thốn, các em học sinh của trường cũng không đủ sách vở để học.
Các thầy đã tự bỏ tiền túi của mình để trang bị thêm một số sách giáo khoa cho các em.
Nhưng khó khăn thì cứ chồng chất.
Mức lương giáo viên ít ỏi, chỉ từ 6.000 đến 8.000 đồng Afghanistan.
Tức là 69 đến 92 đô la Mỹ mỗi tháng, còn không đủ để nuôi sống gia đình.
Khiến cho nhiều giáo viên lưỡng lự.
Có nên tiếp tục bám nghề.
Chúng tôi đang đối mặt với rất nhiều vấn đề.
Tiền lương không đủ để hỗ trợ gia đình, các khoản nợ thì cứ tăng dần lên mà không biết bao giờ có thể trả được.
Tôi đã nghĩ đến chuyện bỏ nghề giáo viên, nhưng lại nghĩ đến những đứa trẻ ở đây.
Tình thế tiến thoái lưỡng nan.
Vì học sinh, các thầy đã và đang cố gắng vượt qua những gian nan, trắc trở trong công tác dạy và học.
Trên hành trình gieo chữ, những giáo viên tại trường trung học Billy.
Vẫn cẩn mẫn, miệt mài băng sông, vượt nắng, kiên trì bám trường để mang con chữ đến với học trò thân yêu.
Chúng tôi kêu gọi cộng đồng quốc tế quan tâm và hỗ trợ nhiều hơn cho công tác giáo dục ở Afghanistan.
Đặc biệt là trẻ em gái, giúp các em được hưởng quyền giáo dục bình đẳng.
Sau nhiều thập kỷ chiến tranh, Afghanistan vẫn là một trong những quốc gia nghèo nhất và kém phát triển nhất trên thế giới.
Tình hình càng trở nên tồi tệ khi Taliban quay trở lại nắm quyền vào giữa tháng 8 năm 2021.
Với các chính sách hà khắc áp đặt lên phụ nữ và trẻ em gái, trong đó cấm trẻ em gái tới trường.
Nhu cầu học tập bình đẳng như bao bạn bè đồng trang lứa.
Hoặc chí ít là như các trẻ em trai khác ở Afghanistan, là mong mỏi của tất cả.